Bình Thuận là tỉnh có diện tích trồng thanh long lớn nhất trên cả nước, với sản lượng đạt khoảng 500.000 tấn một năm.
Để đáp ứng nhu cầu của thị trường, việc đầu tư chế biến trái thanh long thành sản phẩm công nghiệp đang được các doanh nghiệp tìm tòi, nghiên cứu và phát triển.
Với mong muốn giúp bà con nông dân ở địa phương giảm bớt khó khăn khi giá thanh long lên xuống thất thường.
Chị Lê Nguyện ở thôn 1, xã Hàm Đức, huyện Hàm Thuận Bắc, Bình Thuận suy nghĩ dùng thanh long làm nguyên liệu để sản xuất rượu vang.
Từ thực tế, người dân địa phương thường dùng thanh long làm nước ép, nước lên men để giải khát.
Vào tháng 11 năm 2015, chị cùng một số bà con trồng thanh long ở địa phương thành lập Hợp tác xã Thanh Long Hàm Đức, sản xuất rượu vang chế biến từ trái thanh long.
Sau khi mà hợp tác xã tiêu thụ được cái hàng thanh long giống như những cái trái nó bị gãy tay như vậy.
Hoặc là những cái trái mà nó bị thiếu trọng lượng như vậy rồi á thì cái tình hình mà thanh long đổ vỏ không còn nữa.
Rồi nâng cao được đời sống.
Tăng được cái nguồn thu nhập cho người trồng trái thanh long.
Mà đặc biệt là giải quyết công ăn việc làm cho khoảng hơn 20 lao động tại hợp tác xã là lao động bà con địa phương.
Còn đây là nhà máy chế biến thanh long sấy khô của doanh nghiệp tư nhân rau quả Bình Thuận, được xây dựng từ năm 2000.
Nhà máy có công suất sấy một ngày là 1.000 kg thanh long tươi cho ra 100 kg thanh long sấy khô với giá mua đầu vào khoảng 40 đồng.
Sau khi xấy ra 1 kg thành phẩm có giá bán hơn 400 đồng.
Làm gia tăng giá trị cho trái thanh long lên gấp nhiều lần.
Sản phẩm của doanh nghiệp hiện đang được các khách hàng Nhật Bản, Hàn Quốc và Mỹ đặt mua.
Đến giờ này là gần là 3 năm thì nhà máy là tương đối là đi ổn định.
Có sự đặt hàng của bên Nhật, đặt hàng của Hàn Quốc và gần đây là đặt hàng của Mỹ.
Đặt hàng là luôn làm luôn cái là như là sản phẩm mà đặt hàng là làm luôn ngày chủ nhật mà cũng không đủ cung ứng.
Do đó là họ yêu cầu là mở thêm nhà máy.
cho nên là do đó là

Nói chung là bước đi thành công và tận dụng cái nguyên liệu là hàng phế thải, nói chung là hàng phế thải thành ra sản phẩm sấy và phục vụ cho xuất khẩu.
Nhằm nâng cao hiệu quả sản xuất, gia tăng giá trị cho trái thanh long, giảm áp lực khâu tiêu thụ trái tươi.
Tỉnh Bình Thuận đang kêu gọi các nhà đầu tư trong và ngoài nước có năng lực cả về vốn.
Kỹ thuật xây dựng nhà máy sản xuất, chế biến các sản phẩm từ thanh long.
Cùng với đó, tỉnh cũng ban hành chính sách hỗ trợ đổi mới công nghệ, thiết bị.
đối với các doanh nghiệp sản xuất ra các sản phẩm lợi thế của tỉnh giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Trong đó, sản phẩm thanh long chế biến được thụ hưởng chính sách này.